Sáng nay ngày 28 tháng 9, Thành đoàn Hà Nội đã tổ chức triển khai hoạt động tuyến xe buýt ngày 26.
Xe buýt màu xanh. Đây là hoạt động có ý nghĩa rất thiết thực chào mừng kỷ niệm 64 năm ngày giải phóng thủ đô.
Với mong muốn góp phần tuyên truyền, phổ biến, vận động, thuyết phục và khích lệ đoàn viên thanh niên.
Cán bộ công nhân viên chức người lao động trên toàn thành phố sử dụng các phương tiện giao thông công.
Cộng khi tham gia giao thông hàng ngày, trong đó cao điểm là ngày 26 hàng tháng.
Hoạt động tuyến xe buýt ngày 26 hy vọng sẽ góp phần giảm thiểu tình trạng ùn tắc giao thông.
Và ô nhiễm môi trường không khí Hà Nội, góp phần mang lại một hình ảnh Hà Nội xanh sạch văn minh.
Xứng đáng trở thành một trong 17 điểm đến hàng đầu thế giới do Tổ chức Du lịch Thế giới đề cử và phát động.
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực, thể hiện vai trò trách nhiệm của tuổi trẻ thủ đô trong việc sung kích.
Đảm nhiệm các nhiệm vụ chính trị của thành phố Hà Nội.